Những ngày này tại các trạm bơm thuộc hệ thống thủy nông sông Chu, máy móc liên tục được vận hành để cấp nước cho các địa phương ở Thanh Hóa, tiến hành sản xuất vụ chiêm 2019-2020 trong khung lịch thời vụ tốt nhất.
Dù chưa xảy ra khô hạn do chủ động điều tiết và khơi thông dòng chảy, nhưng theo dự báo đến giai đoạn cuối của vụ chiêm xuân và đầu vụ mùa 2020, khả năng hạn hán có thể xảy ra.
Từ thời điểm trước Tết Nguyên đán Canh Tý 2020, các đơn vị thuộc hệ thống thủy nông sông Chu đã cấp đủ nước cho trên 50.000 hecta trong hợp đồng tiến hành đổ ải.
Các cán bộ thường xuyên bám sát công trình để vận hành máy bơm và dẫn nước vào ruộng, phục vụ công tác xuống đồng gieo cấy trà lúa xuân chính vụ và trà lúa xuân muộn 2019-2020.
Với trên 300 máy bơm tưới tại 11 chi nhánh, lưu lượng từ 450 đến 2.500 mét khối trên một giờ trên một máy.
Những ngày đầu xuân mới, công tác vận hành bơm tưới dưỡng và chống rét cho lúa mạ tại Thanh Hóa đang được triển khai khẩn trương và tích cực.